Hướng đến việc nâng cao hiểu biết về hệ thống mạng đấu thầu quốc gia và phổ cập lợi ích ứng dụng đấu thầu qua mạng.
Diễn đàn đấu thầu qua mạng Việt Nam năm 2018 là diễn đàn đa bên, đa kênh về đấu thầu qua mạng với quy mô cấp quốc gia vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Đấu thầu qua mạng là một thành phần quan trọng của chính phủ điện tử với nhiều lợi ích thiết thực cho phát triển kinh tế xã hội Việt Nam.
Áp dụng đấu thầu qua mạng là một ưu tiên trong cải cách đấu thầu mua sắm công ở nhiều quốc gia đang phát triển.
Và thực tiễn cũng đã xác nhận rằng áp dụng đấu thầu qua mạng là cần thiết để đạt được hệ thống mua sắm công minh bạch, hiệu quả.
Diễn đàn đấu thầu qua mạng Việt Nam 2018 là nơi tạo điều kiện cho các nhà thầu và bên mời thầu tìm hiểu về hệ thống mạng đấu thầu quốc gia.
Và lộ trình của chính phủ về phát triển đấu thầu qua mạng.
Cùng với Ngân hàng Thế giới, Ngân hàng Phát triển châu Á ADB đặc biệt khuyến khích Việt Nam hiện đại hóa hệ thống đấu thầu điện tử.
Đồng thời hỗ trợ mạnh mẽ cả về chuyên môn và tài chính nhằm cải tiến và thúc đẩy việc sử dụng hệ thống mạng đấu thầu quốc gia của Việt Nam.
ADB đã tài trợ phát triển hệ thống này trong những năm qua, tìm kiếm các cơ hội để xây dựng và phát triển hệ thống này.
Hỗ trợ đào tạo nhân lực. Bên cạnh đấy, chúng tôi hỗ trợ truyền thông tới xã hội, nâng cao nhận thức của các nhà thầu.
Trực tiếp với các nhân viên phục vụ đấu thầu.
Ngay từ khi Bộ Đầu tư triển khai đấu thầu qua mạng thì có nhận được sự hỗ trợ rất lớn từ các cái nhà tài trợ, các đối tác phát triển.
Đầu tiên là bên phía cơ quan hợp tác phát triển của KOICA, của Hàn Quốc KOICA đã tài trợ cho Bộ Y tế Chính phủ Việt Nam một cái hệ thống triển khai thí điểm.
Và hiện nay chúng tôi cũng đang dùng hệ thống này là hệ thống mạng lương thực quốc gia.
Còn bên cạnh đó thì các cái đối tác phát triển lớn như là Ngân hàng Thế giới World Bank và Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Cũng như là các cơ quan hợp tác phát triển của Hoa Kỳ cũng hỗ trợ chúng tôi trong cái việc là hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Rồi là cung cấp chuyên gia để đánh giá hệ thống và đặc biệt là người ta cũng rất là tích cực tham gia vào cái hệ thống mạng lương thực quốc gia.
Tức là người ta cũng lựa chọn một số gói thầu dùng cái vốn tài trợ để thực hiện trên hệ thống mạng quốc gia.
Tại diễn đàn đấu thầu qua mạng Việt Nam 2018 là cơ hội để các bên gặp gỡ và trao đổi thảo luận đa bên.
Và cùng đưa ra đề xuất để hoàn thiện và cải thiện các chính sách quản lý, công nghệ, truyền thông của hệ thống.
Vì mục tiêu xây dựng một môi trường đấu thầu qua mạng công bằng, minh bạch và hiệu quả kinh tế.